Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, những ngày qua, dõi theo những dòng tin về vụ cháy quán karaoke ở phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, ai trong chúng ta cũng cảm thấy xúc động nghẹn ngào.
Phục sự hy sinh dũng cảm của ba chiến sĩ công an. Vào chiều ngày hôm nay, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội sẽ tổ chức trọng thể lễ tang ba liệt sĩ đã hy sinh khi tham gia chữa cháy theo nghi thức của lực lượng Công an Nhân dân.
Từ 17 giờ là lễ di quan đưa thi hài ba liệt sĩ về đài hóa thân Hoàn Vũ, Thanh Trì, Hà Nội.
Cùng thời gian này, truyền hình Công an Nhân dân sẽ có bản tin đặc biệt để truyền tải tới quý vị những hình ảnh xúc động về lễ đưa tang.
Tình cảm của nhân dân trong những giây phút cuối cùng tiễn đưa ba người chiến sĩ dũng cảm về nơi an nghỉ.
Cũng sẽ được chúng tôi truyền tải tới quý vị và các bạn trong chương trình hôm nay.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý diễn ra trong
24 giờ qua. Tỉnh ủy Quảng Ninh vừa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Phạm Hồng Hà, nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long.
Ông Phạm Hồng Hà đã có những vi phạm khuyết điểm trong thời gian giữ chức vụ.
Bí thư Đảng ủy Ban Quản lý Vịnh Hạ Long, trưởng Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Lực lượng chức năng Quảng Trị vừa đấu tranh thành công chuyên án, triệt phá đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy từ Lào vào Việt Nam qua địa bàn tỉnh Quảng Trị để đi thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Bắt quả tang ba đối tượng, tang vật thu giữ là 30 kg ma túy tổng hợp, một súng K59, 24 viên đạn và hai dao nhọn.
Sau khi ăn đêm về, Bùi Hồng Công và ba người bạn nhìn thấy nhóm.
Hoàng Trọng Tâm đã nẹt bô nhìn đều nhau và xảy ra cự cãi dẫn đến tấn công khiến một người tử vong.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt giữ Nguyễn Nhật Hoàng 15 tuổi và Hoàng Trọng Tâm 16 tuổi.
Cùng chú huyện Đức Trọng để điều tra về hành vi giết người.
Vay tiền của nhiều người để sử dụng vào mục đích cá nhân nhưng không có khả năng thanh toán.
Nguyễn Thị Ngọc Nga, chú huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn đã lợi dụng lòng tin.
Giả danh là nhân viên ngân hàng vay tiền và nói dối về đáo hạn ngân hàng.
Chiếm đoạt của chị Nguyễn Thị Huệ, chú thành phố Lạng Sơn, số tiền 13 tỷ 600 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nga.
Nhằm mục đích để ra oai, hai đối tượng Nguyễn Lê Ngọc Thi và Nguyễn Triệu Nghĩa.
cùng chú tỉnh Đồng Tháp đã giả danh là cảnh sát hình sự về kiểm tra hành chính các phương tiện giao thông.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa mời làm việc hai đối tượng.
Thu giữ hai giấy màu có in chữ giấy chứng minh công an nhân dân.
Tin của đối tượng Y mặc trang phục công an nhân dân cấp hàm đại úy.
Nhiều vật dụng có liên quan đến công an của
Thưa quý vị và các bạn, như đã chia sẻ, từ 13 h đến 17 h ngày hôm nay.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Sẽ diễn ra lễ tang ba liệt sĩ công an hy sinh khi làm nhiệm vụ chữa cháy.
tại phường quan hoa quận hai bà trưng thành phố hà nội
Cầu Giấy, Hà Nội theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân.
Ba chiến sĩ hy sinh để lại nỗi đau vô cùng lớn đối với gia đình, người thân, đồng đội và cả nhân dân.
Thế nhưng những hy sinh đó sẽ hóa thành bất tử, các anh sẽ sống mãi trong trái tim người dân.
Và trên các trang mạng xã hội, các trang truyền thông báo chí là những dòng tin.
Những lời chào từ biệt tới những người anh hùng giữa thời bình.
Không phải là ruột thịt nhưng vẫn thấy đau lòng.
Yên nghỉ nhé những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy thân thương. Cảm ơn các anh.
Ngày anh đi, anh chào tôi, đồng chí.
Ngày anh về sao chẳng nói một câu.
Ngày anh đi anh cười, đi cứu hộ.
Ngày anh về, toàn đội khóc, anh ơi.
Mãi mãi khắc ghi hình ảnh đẹp của ba người chiến sĩ cứu hỏa dũng cảm.
Các anh là tấm gương sáng.

Xin kính cẩn nghiêng mình trước sự anh dũng hy sinh của các đồng chí.
Một lần nữa, xin cảm ơn các đồng chí.
Đây chỉ là một vài trong số hàng nghìn chia sẻ bình luận của cư dân mạng.
Dưới bài viết thông báo tổ chức lễ tang ba liệt sĩ của Công an Hà Nội.
Nhìn lại những kỷ vật của các anh, trái tim mỗi người như quặn thắt lại.
Ai cũng mong ước được trẻ mãi.
Nhưng đôi khi.
Mãi mãi ở một tuổi xuân nào đó lại là niềm đau thương.
Hôm nay trên trời rộng có thêm ba vì sao chẳng bao giờ lụi tắt trong trái tim đồng bào.
Người ta gọi lính chữa cháy là những người kỳ lạ lắm.
Những người toàn ngược chiều trong cuộc sống này.
Người ta chạy đi thì mình chạy lại.
Người ta thoát ra khỏi hiểm nguy thì mình lại lao.
Người ta vứt bỏ những gì xung quanh để chạy đi cho nhanh khỏi chỗ nguy hiểm.
Thì mình lại chạy vào, mang, vác, bưng bê, ôm lấy tất cả vào lòng rồi lấy thân mình mà che chở.
Người ta quý từng hơi thở thì mình lại truyền hơi thở của chính mình, giành giật lấy từng sinh mạng trước tử thần.
Mỗi đoàn xe ra tuyến lửa, tim ta nhức nhối nghẹn ngào.
Giữa trùng khơi kia biển lửa, ai biết sinh tử lúc nào.
Khói độc chất ngất tầng cao, đồng đội đang ở nơi nào, cứu cái còn trong cái mất.
Khi giông bão, lửa thét gào.
Tổ quốc và nhân dân sẽ mãi ghi công các chiến sĩ.
Thật sự đau lòng, ngày ngày đi qua đó lòng lại nhói đau.
Cầu nguyện cho vong linh các anh được yên nghỉ và siêu thoát.
Không quen biết mà lần nào đọc các bài viết về ba chiến sĩ.
Mình đều không cầm được nước mắt.
Và rồi chiều nay thôi, chỉ còn ít giờ nữa các anh sẽ mãi mãi yên nghỉ nơi đất mẹ.
Lời từ biệt sao buồn đến thế.
Khó có thứ ngôn ngữ nào tả xiết, khó có hạn định thời gian và chính sách nào bù đắp.
Lấp đầy nỗi đau của những người mẹ mất con, những người vợ mất chồng và những đứa trẻ mất cha.
Nỗi đau đầy hơn khi người thiếu phụ mất đi chỗ.
Dựa duy nhất của đời mình.
Bên tượng đài, những đóa hoa lặng lẽ đặt xuống, cũng bởi những tấm lòng đang chịu nặng xót xa.
Đồng đội ơi, đêm nay các anh yên nghỉ, một nén tâm nhang thay bao điều suy nghĩ.
Có một tượng đài sống mãi với thời gian.
Thì nó lại quay trở lại.
Nó bào mòn cái lợi nhuận.
Cũng như cái thu nhập của người dân.
Và từ đó làm cho cái sản xuất kinh doanh của chúng ta nó chậm lại.
Người dân cái thu nhập thấp đi.
Cái tiêu dùng sẽ ít đi.
Và doanh nghiệp sản xuất khó bán.
Nó càng kéo chậm hơn cái tốc độ tăng trưởng sản xuất.
Và vì thế cho nên.
Khi mà xăng dầu giảm giá đến 25%.
Cùng với cái thời gian.
Vừa qua chúng ta đã thấy.
Cái giá sắt thép, nguyên nhân vật liệu.
Cái giá cám bã, thức ăn chăn nuôi gia súc.
Cái giá phân bón, thuốc trừ sâu.
Đã có cái mức giảm.
Tương đối lớn.
Thì rõ ràng đã đến lúc chúng ta xem xét.
Để giảm giá các mặt hàng.
Vừa kìm giữ cái lạm phát.
Nhưng đồng thời từ đó giúp cho.
Cái việc hạ giá thành.
Cái sản xuất kinh doanh.
Tạo ra cái lợi nhuận lớn hơn cho doanh nghiệp.
Cũng như cái khả năng tiêu dùng lớn hơn cho người dân.
Và thúc đẩy cái tiêu dùng xã hội.
Nó phát triển thì cái tăng trưởng GDP.
Nó sẽ tốt hơn.
Vâng, như ông vừa phân tích thì rõ ràng là.
Khi mà giá xăng dầu giảm.
Thì người dân cũng rất là mong ngóng.
Các mặt hàng thiết yếu cũng sẽ giảm giá theo.
Tuy nhiên, theo quan sát của chúng tôi thì hiện nay.
Giá các mặt hàng thiết yếu vẫn chưa hề có sự nhúc nhích.
Vậy thì ông đánh giá sao về vấn đề này ạ?
Trước hết thì chúng ta thấy rằng là.
Do cái giá xăng dầu nó mới giảm chỉ khoảng độ.
Và các nguyên vật liệu nó giảm hơn một tháng nay thôi.
Mà một số cái doanh nghiệp.
Đã nhập cái nguyên nhân vật liệu đầu vào.
Từ cái thời gian trước đây.
Và họ phải sử dụng hết.
Để mà sản xuất kinh doanh.
Thì lúc đó họ mới tính sang cái chi phí mới.
Cái điều thứ hai thì chúng ta cũng thấy rằng là.
Rõ ràng về mặt sản xuất.
Thì cái chi phí nó giảm.
Nó cũng từ từ.
Và đặc biệt là đối với các hộ kinh doanh.
Doanh nghiệp.
Nếu mà giữ được giá cao.
Thì họ sẽ được lợi nhuận lớn hơn.
Và vì thế cũng có một số.
Cái chủ thể vẫn mong muốn giữ lại.
Cái mức giá và cái mức giảm.
Nó tương đối thấp, nó chưa tương xứng với.
Cái mức giảm giá xăng dầu.
Và các nguyên nhân vật liệu đầu vào.
Và vì thế cho nên đã đến lúc.
Chúng ta cần.
Phải có các biện pháp để.
Giảm giá các mặt hàng.
Đứng trước điều này thì vừa qua.
Chính phủ cũng đã kịp thời chỉ đạo các bộ ngành.
Là chúng ta phải có các cái biện pháp cụ thể.
Để quản lý điều hành.
Việc cung cầu bình ổn giá.
Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn.
Về những chính sách này không ạ?
Rõ ràng là cái việc mà bình ổn.
Cái giá thị trường nó rất quan trọng.
Cái giá mà nó vẫn cao.
Thì là nó có thể do nhiều nguyên nhân.
Một là như chúng tôi đã nói.
Đó là vì một số doanh nghiệp.
Vẫn đang còn các cái nguyên nhân vật liệu đầu vào.
Giá cao mà họ phải sản xuất.
Và họ phải ghi cái giá cao và giá thành.
Và vì thế họ bán giá cao.
Cái điều thứ hai ấy là có thể do cung cầu.
Cung ở đây có thể là do.
Cái việc sản xuất trong nước nó chưa đủ.
Thì chúng ta phải đẩy mạnh cái sản xuất.
Nhưng cũng có thể do tiêu thụ.
Và đặc biệt một số mặt hàng như thịt lợn chẳng hạn.
Thì thậm chí là có thể có.
Tiêu thụ.
Xuất lậu qua biên giới.
Và từ đó làm cho.
Cái lượng cầu trong nước.
Thì lớn nhưng mà lại không đủ cung.
Và nó làm tăng giá.
Thì chúng ta phải kiểm tra rà soát tổng thể.
Tất cả các mặt hàng để xem là.
Cái cung cầu có đúng không?
Có vấn đề gì không?
Và từ đó chúng ta xem xét cái giá thành sản xuất thế nào.
Từ đó đưa ra cái giá bán ra sao cho nó hợp lệ.
Và nếu như.
Có doanh nghiệp nào cố tình.
Ghim giữ để mà hưởng lợi.
Trục lợi cá nhân.
Thì rõ ràng cần phải có cái biện pháp xử lý.
Mà trước hết là có thể thông báo.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Sau nữa là có thể xử lý hành chính.
Nhưng đồng thời nếu mà cố tình.
Giữ lâu dài và thậm chí gây cái tác hại lớn.
Thì có thể phải xử lý hình sự.
Bên cạnh cái việc cân đối cung cầu.
Bình ổn giá cả thì Thủ tướng Chính phủ.
Cũng rất nhấn mạnh tới việc là.
Làm sao chúng ta quản lý được cái việc mà.
Không để cho tình trạng găm hàng hay là.
Đầu cơ tích trữ.
Vậy thì theo ông, trước đây thì chúng ta đã có.
Những cái bài học kinh nghiệm như thế nào để chúng ta có thể.
ngăn ngừa được cái nguyên thực trạng này
Cái việc đó nó cũng là cái việc mà thường xuyên thôi.
ngay trong cái năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thì chúng ta thấy rằng là cái mặt hàng thịt lợn thôi.
Phải không ạ? Chúng ta thấy.
Cái giá nó cứ tăng lên cao.
Và chúng ta khi kiểm tra lại thì thứ nhất ý,
Là do cái dịch tả lợn châu Phi.
Cũng như là cái việc tái đàn nó chưa đầy đủ.
Thì một mặt Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Tái đàn và tìm mọi cách.
Phòng chống cái dịch bệnh.
Nhưng cái thứ hai là nếu mà vẫn không đủ.
Và trước mắt chưa đủ thì lập tức cho phép.
Một số doanh nghiệp được nhập khẩu.
Thịt lợn từ các cái quốc gia khác.
Để đáp ứng cái nhu cầu hạ thấp.
Cái giá thịt lợn trong nước và chúng ta đã làm.
Rất tốt cái việc này.
Là cái việc thường xuyên mà các cơ quan quản lý.
Nhà nước phải làm và đặc biệt.
Trong cái điều kiện mà chúng ta đang mong muốn.
Kiềm chế lạm phát thì chúng ta càng cần thiết.
Phải siết chặt. Tất nhiên chúng ta.
Không đủ lực lượng để mà làm tất cả.
Cái mặt hàng. Nhưng trước hết chúng ta kiểm tra.
Những mặt hàng thiết yếu, những mặt hàng.
Có ảnh hưởng lớn đến sản xuất.
Đời sống của người dân để từ đó.
Tạo ra cái sự đột biến.
Và thay đổi cái giá từ.
Những cái mặt hàng cơ bản thì từ đó nó sẽ.
Có cái sức lan tỏa cho xã hội và chúng ta.
Mong rằng trong ngay.
Trong cái nửa.
Cuối cái tháng 8 này.
Hầu hết các mặt hàng trong cái nền kinh tế.
Chúng ta sẽ giảm giá theo.
Cái giá xăng dầu và giá đầu vào.
Của nguyên vật liệu. Vâng, rõ ràng là.
Để cho cái việc mà quản lý giá cả.
Của các mặt hàng sau khi các mặt hàng xăng dầu.
Giảm giá một cách có hiệu quả thì.
Chúng ta cũng rất là cần có cái cơ chế quản lý.
Giám sát, đặc biệt là nêu trách nhiệm.
Của những cá nhân tập thể.
Khi mà chúng ta để xảy ra những cái tình trạng biến động.
Bất thường về giá cả.
Và xử lý nghiêm những cái sai phạm nếu như có.
Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn.
Về vấn đề này? Rõ ràng ấy, cái việc mà.
Quản lý giá là cái việc.
Rất quan trọng. Nó.
Không chỉ là trách nhiệm của.
Một cái cơ quan nào mà nó là cái nhiệm vụ.
Của cả hệ thống chính trị.
Và rõ ràng trước hết là.
Nó có thể thuộc cái.
Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
Tổng cục Quản lý thị trường, Bộ Công Thương.
Nhưng đồng thời nó cũng chịu cái tác động.
Rất lớn của chính quyền các cái địa phương.
Các cái tỉnh thành và các cái bộ ngành.
Có liên quan đến những cái mặt hàng.
Mà hiện nay có cái giá cả.
Nó có thể ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống.
Và vì thế cho nên cái việc mà.
Quy được cái trách nhiệm, cái việc tăng cường.
Kiểm tra giám sát bình ổn thị trường.
Là cái việc mà chúng ta phải làm.
Và quy trách nhiệm cụ thể.
Thì từ đó cái việc mà bình ổn.
Cái giá cả làm cho.
Cái mức độ lạm phát nó có thể.
Thấp đi ngay trong cái tháng 8 này.
Và những cái tháng cuối năm.
Từ đó chúng ta hoàn toàn có thể.
Điều chỉnh được cái.
Lạm phát dưới cái mức 4.
Mà Quốc hội và Chính phủ đề ra.
Là cái điều chúng tôi cho rằng.
Từ này đến cuối năm chúng ta có thể làm được.
Xin được cảm ơn những phân tích vừa rồi.
Của ông Đinh Trọng Thịnh.